Bản để tạo ra các tài liệu giả khiến người dân tin tưởng về việc hồ sơ của mình đã được tiếp nhận xử lý, người dân cần đặc biệt cảnh giác. Bộ Công an khẳng định hiện chỉ cung cấp thông tin chính thức trên môi trường mạng qua hai kênh.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an và trang thông tin Bộ Công an trên nền tảng Facebook.
Cư dân mạng đã chia sẻ rộng rãi thông tin này cùng khuyến cáo của Bộ Công an.
Cảnh báo người dùng mạng xã hội tuyệt đối không nghe theo, không liên hệ với các website, fanpage.
Tài khoản mạng xã hội quảng cáo dịch vụ tiếp nhận hồ sơ, hỗ trợ lấy lại tiền bị treo.
Thu hồi tiền lừa đảo trên không gian mạng. Không chuyển tiền cho các đối tượng trên để được hướng dẫn hoàn thiện hồ sơ.
Người thân của tôi đã từng bị các đối tượng thuyết phục, sau đó các đối tượng lấy nhiều lý do như cần thêm tiền để hồ sơ được xét duyệt.
Hồ sơ thiếu thông tin, lỗi hệ thống để yêu cầu người dân tiếp tục chuyển khoản với số tiền lớn hơn nhằm thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tinh vi nên nhiều người không xác định được đúng sai, nhẹ dạ cả tin nghe theo nên tiếp tục mất tiền lần hai, dẫn đến thiệt đơn thiệt kép.
Thậm chí trên mạng xã hội còn có những hội nhóm lấy lại tiền bị lừa đảo trên mạng xã hội nhanh nhất không ứng phí.
Vẫn có nhiều người bị sập bẫy bởi chiêu trò của các đối tượng không mới nhưng vẫn đủ tinh vi, thao túng tâm lý nạn nhân.
Hiện nay Bộ Công an và các đơn vị liên quan không phối hợp ủy quyền cho bất cứ đơn vị nào để hướng dẫn nhận hồ sơ của người dân.
Về các vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua các mạng xã hội.
Cư dân mạng cho rằng người dân cần trực tiếp đến các cơ quan công an để trình báo hoặc gửi đơn thư theo đường bưu chính.
Về các vụ việc lừa đảo mà mình là nạn nhân để được tiếp nhận giải quyết.
Phải tỉnh táo, tự trang bị kiến thức để không bị mất tiền oan.
Không chỉ trên không gian mạng, chúng cũng thường xuyên gọi điện để lừa đảo mạo danh.
Chính tôi cũng nhận được cú điện thoại tự xưng là công an phường hỏi mã định danh.
Tôi hỏi công an khu phố tôi tên là gì, thế là nó tắt máy luôn.
Người dân cần tỉnh táo, nâng cao cảnh giác và am hiểu pháp luật.
Không có cơ quan bảo vệ pháp luật nào điều tra vụ án qua điện thoại.
Và cũng không nhận hồ sơ thông qua các trang mạng xã hội.
Đề nghị tổ chức cá nhân khi nhận được các cuộc gọi xưng danh công an hay bảo làm hồ sơ.
Mạo danh các cơ quan nhà nước thì nhanh chóng thông báo đến cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Chỉ cơ quan chức năng vào cuộc thôi là chưa đủ.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, tỉnh táo và thường xuyên cập nhật thông tin.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để nhận diện thủ đoạn của các đối tượng.
Rất nhiều thông tin hữu ích đã được đăng tải trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.